các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đường dây này hoạt động theo hình thức đánh bạc truyền thống, trong đó tập trung cá cược các môn bóng đá, đá gà, số đề trên các trang web shobet.com, bóng88.com, sv288.com.
Cầm đầu đường dây này là một người Việt sống tại Campuchia.
Còn tại Việt Nam thì có 7 người làm tổng đại lý, quản lý các tài khoản cá cược rồi cung cấp lại cho mạng lưới phía dưới nằm ở nhiều tỉnh thành phố.
Nhóm này hoạt động trong khoảng 3 năm qua, tính đến thời điểm bị bắt thì số tiền ăn thua trên hệ thống và sổ sách ước tính gần 30.
Vào tối qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã kiểm tra hành chính hai công ty có dấu hiệu đòi nợ kiểu khủng bố.
Tại công ty Mirae Asset có 76 người được chia làm 7 nhóm, sử dụng điện thoại gọi điện tư vấn cho người có nhu cầu vay tiền.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện nhân viên công ty này còn có hành vi mua bán dữ liệu cá nhân của khoảng 150 người Việt Nam.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam 13 người thuộc công ty này tại tp Hồ Chí Minh.
Còn tại công ty trách nhiệm hữu hạn Leger E Plus, thời điểm kiểm tra có tổng số 25 nhân viên đang làm việc.
Công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp về hành vi vu khống đối với Vũ Ngọc Hiếu, nhân viên thu nợ của công ty.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
7 năm tù là bản án mà Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa tuyên phạt đối với bị cáo.
Trần Thị Oanh Kiều, trú tại thành phố Quy Nhơn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 10 năm 2020, Kiều với tư cách là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Vinh Nhi.
Đã mua vật liệu xây dựng của bốn công ty ở thành phố Quy Nhơn với tổng số tiền 5,2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Kiều chỉ thanh toán 4,5 tỷ đồng, số tiền còn lại đối tượng đã chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Do có mâu thuẫn từ trước.
Một đối tượng ở huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã dùng súng rượt đuổi, đe dọa bắn người để trả thù.
Cụ thể vào trưa ngày 20 tháng 11 tại đường Võ Văn Kiệt, thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Có hai đối tượng ruột đuổi nhau và có sử dụng súng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Tam Nông nhanh chóng đến hiện trường để xác minh.
Bước đầu xác định đối tượng thực hiện hành vi là Lê Bảo Huy.
Huy khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng súng để rượt đuổi, đe dọa bắn nạn nhân.
Công an huyện đã nhanh chóng bắt giữ Huy khi đang lẩn trốn tại nhà.
Chiều ngày hôm qua, ngày 22 tháng 11, lực lượng chức năng Việt Nam phối hợp với phía Campuchia.
Đã bắt giữ đối tượng Lê Hoàng Thanh, 62 tuổi, trú tại phường An Lộc, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn ở Campuchia để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển ma túy.
Thanh là đối tượng vận chuyển gần 8 kg.
Kg ma túy đã qua biên giới và bỏ lại tang vật, nhảy xuống sông bỏ trốn qua Campuchia.
Khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, tại khu vực cột mốc số 79 trên 2.
Lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng đeo túi vải có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng lại kiểm tra.
Bị phát hiện, đối tượng này đã vứt lại túi vải, sau đó nhảy xuống sông, bơi sang bên kia biên giới Campuchia.
Qua kiểm tra ban đầu, bên trong túi vải có chứa 8 bọc ni lông màu xanh.
Ghi chữ nước ngoài với trọng lượng là gần.
8 kg.
Kết quả xác định 8 bọc ni lông trên là loại ma túy metafetamin dạng đá với trọng lượng là 7,9497 kg.
Qua điều tra, lực lượng chức năng đã xác định đối tượng vận chuyển gần 8 kg ma túy đá trên là Lê Hoàng Thanh, 62 tuổi.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng Việt Nam đã phối hợp với lực lượng công an biên giới Campuchia.
Tiến hành bắt giữ đối tượng Thanh khi đang lẩn trốn ở Campuchia.
Di lý về Việt Nam, bàn giao tại đồn biên phòng cửa khẩu Lộc Thịnh.
Thưa quý vị, thị xã Sapa là địa bàn nổi tiếng về du lịch miền núi.
Du khách tập trung đông, lưu trú dài ngày nên việc một số du khách sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông là khó tránh khỏi.
Thêm vào đó, với tập quán giao lưu sinh hoạt, đồng bào dân tộc cũng thường xuyên sử dụng các loại đồ uống có cồn.
Nhưng vẫn tham gia giao thông nên đã có nhiều vụ tai nạn xảy ra.
Chính vì vậy, để ngăn ngừa, kiềm chế tai nạn do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia tham.
Gia giao thông, công an thị xã Sapa đã đẩy mạnh tuyên truyền, đồng thời xử lý nghiêm những trường hợp điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm về nồng độ cồn.
Trong một buổi tối, đội cảnh sát giao thông công an thị xã Sapa đã lập biên bản xử lý hàng chục trường hợp vi phạm giao thông liên quan đến nồng độ cồn.
Được biết, tình trạng vi phạm nồng độ cồn đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến an toàn giao thông trên địa bàn.
Từ đầu năm đến ngày 14 tháng 11 năm 2022, Công an thị xã Sapa đã lập biên bản 172 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tăng 158 trường hợp so với năm 2021, tăng 142 trường hợp so với năm 2019.
Xử phạt 172 trường hợp, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 148 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước số tiền 1 tỷ 132 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với lại địa bàn thị xã Sapa thì từ giờ đến cuối năm lượng khách du lịch đổ về cũng nhiều.
Đội cảnh sát giao thông của công an thị xã Sapa dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị cũng như chỉ huy đội.
Luôn có những phương án và những kế hoạch cụ thể trong công tác tuần tra kiểm soát nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thị xã.
Để giải quyết triệt để tình trạng vi phạm về nồng độ cồn đối với người dân bản địa và khách du lịch.
Ngoài việc kiên quyết xử lý vi phạm, Công an thị xã Sapa đã chỉ đạo công an các xã, thị trấn chủ động bám nắm địa bàn.
Thường xuyên kết hợp lồng ghép tuyên truyền tác hại của rượu bia khi tham gia giao thông tại các cuộc họp khu dân cư.
Tại các xã vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số và các trung tâm du lịch tập trung nhiều du khách.
Qua đó nhằm nâng cao nhận thức, giảm vi phạm trong thời gian tới.
Đối với lại các đồng bào dân tộc thiểu số của địa bàn thị xã Sapa nói chung và nói riêng và cũng như là của tỉnh Lào Cai nói chung.
Mọi người thì vẫn còn thiếu hiểu biết, do đó thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi mục đích chính là tuyên truyền và nhắc nhở.
Thứ hai nữa là kiên quyết xử lý những hành vi chống đối và không chấp hành.
Tuy nhiên trọng tâm thì chúng tôi vẫn là tuyên truyền và nhắc nhở bà con.
Bởi vì trình độ dân trí đôi khúc của bà con vẫn còn là chưa được nhiều.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng, rất cần sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền, các cơ quan đoàn thể.
Đặc biệt là ý thức của người dân và du khách trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về nồng độ cồn.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Có như vậy công tác đảm bảo an toàn giao thông mới được nâng cao.
Góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông, đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thị xã Sapa.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang đến gần.
Thưa quý vị, Hà Nội là nơi tập trung nhiều các trường đại học với số lượng sinh viên lên đến hàng trăm nghìn người.
Trong đó số sinh viên nội trú chiếm tỷ lệ khoảng 20% trên tổng sinh viên.
Vì vậy, công tác phòng chống cháy nổ trong các khu ký túc xá sinh viên được xem là một nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Trước tình hình cháy nổ phức tạp như hiện nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai.
Biện pháp tuyên truyền, nâng cao nhận thức, ý thức về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nhằm đảm bảo tính mạng tài sản của nhà trường cũng như là các sinh viên nội trú.
Sau đây là ghi nhận tại quận Cầu Giấy.
Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Lần đầu tiên bước vào ngưỡng cửa đại học, gần 400 em sinh viên này đã có một ngày ý nghĩa.
Bài học đầu tiên các em được dạy không phải kiến thức chuyên ngành, mà đó là kỹ năng sống.
Kỹ năng thoát hiểm, sinh tồn khi có cháy xảy ra.
Sau cái buổi học ngày hôm nay thì bọn em cũng đã được trang bị những cái kiến thức.
Ví dụ như là khi gặp cháy nổ thì việc đầu tiên sẽ là phải hô hoán này, báo động cho những người xung quanh.
Biết được cái khu vực mà đang xảy ra cháy.
Tiếp theo là những cái kỹ năng cơ bản về việc là sử dụng những cái phương pháp nào để có thể là dập lửa kịp thời.
Và sau đó là liên hệ kịp thời tới tổng đài.
114 ạ. Em nghĩ là mình đã biết được là khi mà cháy thì mình có thể.
Bịt khăn mình, bịt khăn nhúng nước với cả đi khom người xuống ạ.
Tổ chức tập huấn cho các học sinh sinh viên cho các trường để nâng cao các ý thức trách nhiệm.
Về công tác phòng cháy cháy.
Thứ hai nữa là giúp cho các bạn có các nhận thức về phòng cháy cháy.
Về các kỹ năng thoát nạn, sử dụng các phương tiện phòng cháy cháy.
Nhằm đảm bảo an toàn phòng cháy khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Trên địa bàn quận Cầu Giấy có đến
Trường đại học, học viện với số lượng sinh viên lên tới hàng trăm nghìn em.
Trong đó chiếm tới 50% là nội trú trong các khu ký túc xá.
Việc ở đông và sử dụng nhiều các thiết bị điện như ấm siêu tốc, bếp điện.
Là những nguyên nhân tiềm ẩn xảy ra cháy nổ.
Hiện nay thì đội cảnh sát phòng cháy cháy công an quận Cầu Giấy phối hợp tổ chức được 4 lớp buổi.
Tuyên truyền cho khoảng 1.000 học sinh thuộc trường sân khấu điện ảnh.
Tiếp theo trong.
Thời gian tới sẽ tiếp tục nhân rộng ra và triển khai đối với các trường đại học và cao đẳng trên địa bàn phường.
Nên triển khai thường xuyên hơn, bởi lẽ là chúng tôi mặc dù là có một cái đội dân quân tự vệ.
Cũng như là các em sinh viên tình nguyện. Thế nhưng nếu thường xuyên được cái sự chỉ bảo.
Hướng dẫn của các đồng chí thì chắc chắn là.
Khi các em đã có những các cái kiến thức và những cái kỹ năng cần thiết.
Thì chắc chắn là các em sẽ chủ động.
Không chỉ ở trong trường mà ở khu ký túc xá nơi các em ở.
Thường xuyên phối hợp với các trường văn hóa nghệ thuật thì là tuyên truyền nhắc nhở.
Và đồng thời cũng thường niên tập huấn về cái phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là trong ký túc xá này là nghiêm cấm học sinh viên là không được đun nấu trong ký túc xá.
Qua lớp tuyên truyền, mỗi sinh viên sẽ tự trang bị cho mình những kiến thức kỹ năng cơ bản nhất về phòng cháy chữa cháy.
Nhận thức được mức độ nguy hiểm.
Nguy cơ và thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Từ đó có sự tự giác, trách nhiệm trong việc lựa chọn những việc làm đúng đắn.
để không gây ra các sự cố đáng tiếc về cháy nổ

Là những tuyên truyền viên tích cực, góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.